Xin kính chào và mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số tin tức đáng chú ý vừa được cập nhật.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19, trong ngày hôm qua, số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh là 1.100.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 787.286 ca.
Trong số các trường hợp đang điều trị chỉ còn gần 700 ca COVID-19 phải thở máy và ECMO.
Tám tỉnh đã qua 2 tuần chưa ghi nhận F trong cộng đồng, lây nhiễm thứ phát.
Tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là 56 330 750 liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là 39 837 150 liều và tiêm mũi 2 là 16 493 600 liều.